Tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định cho biết, vào cuối giờ chiều 27 tháng 11 đã có 31 tàu cá của ngư dân tỉnh Bình Định vào trú bão số 9 an toàn tại một số quần đảo của Philippines.
Hiện vẫn còn 2.318 tàu di chuyển trên khu vực biển Thừa Thiên Huế đến Kiên Giang với 18.766 lao động và vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa còn 747 tàu cá với 5.406 lao động.
Để chủ động ứng phó với bão số 9, các đơn vị bộ đội biên phòng, Chi cục Thủy sản tỉnh, Đài thông tin Duyên Hải Quy Nhơn, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố ven biển tiếp tục theo dõi và kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Nhất là khu vực ảnh hưởng của bão số 9, tìm cách trú bão an toàn hoặc cho tàu vượt ra khỏi khu vực nguy hiểm do ảnh hưởng của bão số 9.
Đồng thời tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, theo dõi tình hình diễn biến của bão cũng như sự cố tàu thuyền trên biển để có phương án ứng cứu kịp thời.